Tại Hà Nội, lễ hội Midsummer Trung Hạ 2020, một lễ hội truyền thống của Thụy Điển.
Đã được mạng lưới cựu sinh viên Thụy Điển tại Việt Nam tổ chức.
Cùng với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội, Hội hữu nghị Việt Nam Thụy Điển.
Và cộng đồng người Thụy Điển đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội.
Midsummer là lễ hội lâu đời và quan trọng bậc nhất trong năm tại Thụy Điển.
Thường được tổ chức vào ngày 22, 23 tháng 6 hàng năm để chào đón ngày dài nhất trong năm.
Tại khu vực Bắc Âu. Đây là lần thứ ba lễ hội này được tổ chức tại Việt Nam.
Đến với lễ hội, du khách được tham gia các hoạt động truyền thống như tự kết vương miện hoa.
Nhảy điệu nhảy truyền thống, chơi các trò chơi dân gian, thưởng thức các món ăn đặc trưng.
Truyền thống Thụy Điển, giao lưu với cựu sinh viên Việt Nam tại Thụy Điển.
Và những người Thụy Điển đang sinh sống, làm việc và học tập tại Việt Nam.
Lễ hội giúp người dân Việt Nam hiểu hơn về văn hóa, đất nước, con người Thụy Điển.
Góp phần tăng cường sự hiểu biết và mối quan hệ lịch sử lâu dài bền vững giữa hai quốc gia và nhân dân hai nước.